anh tính xem là dựng ở đâu được chỗ này
Nó rất là ẩm. Không, nhưng mà anh sẽ có cách giải quyết mà. Để anh tính xem là dựng ở đâu được, chỗ này. Tìm chỗ bằng bằng một tí ạ.
Ừ, cái chỗ nào mà có mặt phẳng đấy.
Nhưng mà đợi tí anh tìm cái hướng lều.
Việc xác định hướng gió thổi để dựng nơi trú ẩn.
Là việc vô cùng quan trọng.
Trong tình huống này, nhân vật nam đã xác định bằng một phương pháp khá đơn giản.
Đó là dùng một ngón tay ngậm vào miệng.
Mặt bên nào của ngón tay mát hơn?
Đó chính là hướng gió.
Từ đó xác định được hướng đặt cửa lều.
Sao cho tránh gió thốc vào.
Gió từ hướng bên này sang.
Thì có nghĩa rằng là mình phải quay lưng lại với nó.
Anh đang tìm hướng gió đấy.
Gió từ hướng bên này sang này.
Thì anh em mình sẽ phải để cái.
Cái lưng của lều nó cũng ở hướng này luôn.
Đây là cái tầm này chỉ có mỗi cái cách này thôi.
Để mình xác định được hướng gió thôi.
Mấy cả là lều dốc.
Thế này là ok rồi để mà.
Thoát nước, mấy cả mình đang ở vị trí cao.
Nên dựng lều ở nơi đất trống trải.
Bằng phẳng, không có đá lởm chởm.
Không có rễ cây.
Dựng lều ở vị trí cao giúp cho việc thoát nước nếu gặp mưa rừng.
Chắc gì đã có.
Ở nước ở cái mà mình cần ấy.
Nhưng mà cứ lấy ra, nếu mà có thì mình còn đổ được vào chứ.
Đợi em chút. Đợi em chút.
Đây, cái dây buộc của mình đây này, rất nhiều luôn nhé.
Đây đây đây.
Từ từ, cái này nó sẽ vướng, chắc chắn nó sẽ vướng.
Thực ra cái này ấy.
Anh muốn làm chếch ra một tí nữa.
Đâm xuyên này thôi là được rồi. Đấy.
Có cần buộc không? Vẫn buộc vào cho ăn.
Toàn nhá. Bột vào đi.
Nhiều người cứ nghĩ rằng là kín ở trên đầu là an toàn rồi.
Nhưng thực ra nếu ở bên dưới ấy,
Mà không có lá để giữ nhiệt ấy.
Thì về đêm rất dễ bị lạnh. Chim.
Em ơi, đừng ra đằng này nữa.
Đằng sau này có một chỗ này còn hở này.
Ở bên trái, góc trái này.
Ở cái.
Đây em thấy rồi ạ. Ở dưới cùng. Để em lợp.
để em lợp
Chỗ này thì cứ càng nhiều lá càng tốt thôi.
Xong rồi em ơi.
Không cần thêm đâu.
Sau hơn 1 giờ, hai nhân vật đã hoàn thành được một nơi trú ẩn tạm an toàn.
Để có thể qua đêm.
Thực ra là nếu mà có nhiều thời gian hơn.
Và trời không bị sập tối nhanh quá.
Thì mình cũng có thể là sẽ cố gắng để làm cho một cái lều nó đẹp hơn.
Chắc chắn hơn một chút xíu nữa.
Nhưng mà trong cái thời gian nó chỉ có rơi khoảng 40 phút.
Cho đến gần một tiếng đồng hồ để làm ra.
Thì mình chỉ là.
Một cái chỗ để che mưa.
Nếu mà mình mang theo những cái tấm áo mưa to ấy.
Thì mình sẽ không cần phải dùng lá để làm mái che nữa.
Mà sẽ dùng áo mưa.
Để phủ lên luôn.
Và mình có thể là làm thêm gọi là cái phần.
Hai cái phần cửa hai bên.
Để cho nó đỡ bị gió lùa vào, đỡ bị lạnh.
Khi mà bọn mình hoàn thành được.
Cái lán để ngủ qua đêm.
Mình nghĩ rằng đấy là cái công trình mà lớn nhất.
Từ trước đến nay mình làm được.
Bình thường đấy.
Thì có thể nhóm lửa theo cách khác.
nhưng mà ẩm như thế này thì mình phải đào

Hốc nhỏ như thế này để gió nó lùa theo hướng này.
Báo này thì nó sẽ dễ bắt lửa hơn hả anh?
Đây là hình thức sấy, cẩn thận tay. Ok.
Trời càng lúc càng tối nhanh.
Hai nhân vật buộc phải tìm cách nhóm lửa.
Với nền đất và cành lá cây ướt sau cơn mưa.
Một chiếc bếp được đào sâu xuống đất như thế này.
Với những cành cây bắc ngang bên trên.
Sẽ giúp việc nhóm lửa được dễ hơn.
Khi không khí lưu thông trên nền đất ẩm ướt.
Theo nguyên tắc vừa đốt vừa sấy củi.
Anh ơi, tại sao lại phải cho nhiều củi vào xung quanh thế hả anh?
tại bình thường em thấy nó đốt đến đâu
Mình cho đến đấy chứ bây giờ thế này phí quá.
Thì nó còn đi lấy được ở đâu nó đo.
Không, bình thường thì như thế nhưng mà vấn đề là.
Bây giờ là nó mới mưa xong ấy.
Nó ẩm thì bây giờ mình phải để bên cạnh bên này này.
Để bên cạnh này.
Chứ có nghĩa là không cho vào trong.
Ừ, để bên cạnh để cho nó khô dần, khô dần.
Tại vì toàn là củ iốt không mà.
Thực ra là có cái lửa này rất là tiện.
Không bị muỗi đốt nữa.
Khói lên là muỗi nó không.
nó không bâu lại nữa chứ không
Cái tầm này mà không có lửa.
Chắc là sưng vù cả hai đứa.
Đốt một đống lửa khi qua đêm trong rừng là cực kỳ cần thiết.
Và có tác dụng giữ nhiệt, xua đuổi côn trùng và thú rừng.
Cứ có lửa là có khói nhưng mà gỗ ẩm thì nhiều khói hơn.
Nhiều quá không ạ?
Sợ không đủ.
Ví dụ.
Không, em ý em là nhiều quá cho vào ấy.
Nhiều quá cho vào tí nữa.
Bây giờ mà có khoai nhở?
Ước sắn cũng được.
Trước khi đi ý, em đã sợ nhất là đói.
Xong cuối cùng đói thật.
Thực ra là lửa như thế này nó rất là quan trọng.
Thứ nhất là đây khói này.
Đuổi muỗi này.
Hai nữa.
thứ nhất là bàn đêm ý
Tức là mình như thế này thì.

không có anh thì chắc chắn em không đi
Sợ. Thực ra có anh thì em bớt sợ nhiều rồi đấy.
Không có anh thì chắc chắn em không đi. Có anh em bớt sợ nhiều rồi. Nhưng mà thế này đêm nay có sợ là.
Khi mà mình ngủ ấy.
Các con thú, xong rồi có rắn.
Có bò vào không?
Ra ấy là cái tập tính của động vật nói chung.
Động vật trong rừng ấy.
Là hầu như con nào cũng sợ lửa cả.
Cho nên là có lửa là gần như là an toàn tuyệt đối rồi.
Còn rắn thì trong cái thời tiết lạnh như thế này.
bọn nó cũng không đi săn
Nên là mình cũng không phải sợ.
Anh đã có quả này ở đây rồi em ơi.
À, để cho nó khô.
Để nó sẽ bén dần vào đúng không ạ?
Cháy gọi là.
Tị ta luôn.
Anh ơi, con gì đang kêu đấy?
Trong rừng thì lúc nào có những cái con.
Nghe kiểu con tiếng hú con vượn ấy nhỉ?
Không, em chẳng nghĩ là có vượn đâu.
Cái thu hoạch lớn nhất có lẽ là.
Thấy rằng là.
Cái người bạn đồng hành của mình.
Rất là quan tâm, rất là che chở với mình.
Tại vì rất là nhiều cái mình không biết.
Thậm chí là những cái lá gì.
Cây gì mình cũng không biết luôn.
Thì sau ngày hôm nay thì mình đã biết.
Rất là nhiều kỹ năng, rất là nhiều kinh nghiệm.
Thực sự mình thấy thoải mái.
Với cái điều kiện như bây giờ.
Bởi vì mình cũng xác định là trong một thời gian dài vừa rồi.
Hai vợ chồng chúng mình cũng không có thời gian.
Để mà đi chơi với nhau.
Thậm chí có thời điểm bận đến nỗi mà có khi.
Hai vợ chồng hàng 2 tuần rồi chả nhìn thấy mặt nhau, cho nên là.
Mình rất là cần những ngày như thế này.
Coi như là bỏ hết công việc ra ở bên ngoài.
Với mình thì đây là một hình thức là.
Mình nghỉ đi, mai còn dậy sớm.
Cây sâm đá.
Có cái này hơi bị hay luôn.
Em thích trong hay ngoài?
Em nằm ở bên trong. Bên trong nhé, vào trước đi.
Mà đầu quay bên nào hả anh?
Đầu lên dốc lên trên thì mình mới ngủ được chứ.
cái khăn của anh đúng không anh
Không khác gì một cái chăn luôn.
Mình có thể lấy cái áo của anh này gối lên này.
Đương nhiên là nó sẽ hơi.
Chết hết một tí.
Đấy, đúng là cái chân hai cánh luôn.
Một ngày dài với nhiều trải nghiệm lần đầu.
Chắc hẳn hai nhân vật đã có nhiều cảm xúc.
Và thu được cho mình những kỹ năng sống cần thiết.
Hy vọng rằng Một đêm trong rừng.
Sẽ không quá khó khăn.
Từ trải nghiệm của hai nhân vật trên, hãy lưu ý.
Trong trường hợp đi rừng gặp mưa.
Cần nhanh chóng di chuyển đến địa điểm cao hơn những con suối.
Tuyệt đối không di chuyển.
Trong rừng vào ban đêm.
Nên tìm hoặc tự tạo một nơi trú ẩn an toàn.
Nên đốt lửa vào ban đêm để giữ nhiệt.
Xua đuổi thú dữ và côn trùng.
Ngày mới sẽ lại bắt đầu với hai nhân vật trải nghiệm.
Cho hành trình tìm sâm quý.
Tuy nhiên, mọi việc có thực sự dễ dàng?
Quyết tâm của hai nhân vật có đi đến hết hành trình?
Điều gì khiến hai vợ chồng Việt Tùng và Thanh Huyền?
Đã xảy ra những bất đồng.
Cùng theo dõi trong tập tiếp theo của chương trình Kỹ năng sống.